Tính đến ngày 30 tháng 11, tổng số thu thuế của toàn ngành hải quan đạt gần 290.000 tỷ đồng.
Bằng 100,42% dự toán, bằng 97% chỉ tiêu phấn đấu, tăng 7,27% so với cùng kỳ năm ngoái.
Sau một năm triển khai nộp thuế điện tử qua ngân hàng, phối hợp thu và thông quan 24/7.
Tổng cục Hải quan đã ký thỏa thuận hợp tác, phối hợp thu ngân sách nhà nước với 39 ngân hàng thương mại.
Trong đó có 24 ngân hàng thương mại đã triển khai nộp thuế điện tử và thông quan 24/7.
Đến nay, có hơn 3 doanh nghiệp đã thực hiện thanh toán nộp thuế điện tử 24/7.
Ngân hàng và chi nhánh có phát sinh giao dịch đạt 14.902 tỷ đồng và hơn 87.000 giao dịch.
Trong đó có ba ngân hàng Vietcombank, BIDV, Vietinbank có số thu chiếm khoảng 79.
Tổng số thu nộp thuế điện tử 24 trên 7.

Số thu thuế của ngành hải quan qua hệ thống ngân hàng phối hợp thu, thu thuế điện tử.
Đạt gần 270 tỷ đồng, đạt 95% tổng thu 284.202 tỷ đồng.
Việc triển khai nộp thuế điện tử 24/7 là bổ sung thêm kênh thanh toán.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp khi thực hiện nộp tiền vào ngân sách nhà nước.
Đặc biệt, hỗ trợ các doanh nghiệp mở tài khoản tại các ngân hàng nước ngoài.
Các doanh nghiệp lớn mở nhiều tờ khai nộp thuế, làm thủ tục hải quan ngoài giờ làm việc.
Mặc dù đánh giá số thu ngân sách nhà nước năm 2018 vượt dự toán được giao.
Tổng cục Hải quan vẫn tích cực đẩy mạnh các giải pháp tăng thu chống thất thu ngân sách.
Tăng cường thu hồi nợ thuế, tăng cường công tác kiểm tra trị giá đối với những mặt hàng có thuế.
Suất cao, kim ngạch lớn, tập trung vào những mặt hàng tần suất nhập khẩu sẽ tăng cao vào những tháng cuối năm.